Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, vụ án liên quan đến hoạt động khai thác cát trái phép.
Ở huyện Thanh Trương.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Công an huyện Thanh Trương bắt quả tang ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Thắng, Nguyễn Văn Bình và Ngũ Thị Hòa đang điều khiển thuyền máy để hút cát.
Từ dưới lòng sông tại khu vực xã Thanh Đồng, huyện Thanh Trương.
Quá trình làm việc, các đối tượng đều không xuất trình được giấy tờ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ một thuyền máy và khoảng 30 mét khối cát.
Tiếp tục điều tra, cơ quan công an phát hiện trên bãi tập kết cát của ông Nguyễn Doãn Đức.
Chú khối 2A thị trấn Thanh Trương đang tàng trữ khoảng 400 mét khối cát các loại.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ngoài ra, căn cứ vào các sổ sách mà cơ quan công an thu giữ xác định.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng trên đã khai thác cát trái phép hơn 1.700 mét khối.
Để về đổ tại bến tập kết của ông Đức.